Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rìa phía đông bắc hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 9.
Nên tại tỉnh Thanh Hóa có mưa vừa và mưa to. Địa bàn miền núi của tỉnh có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đá.
Đài khí tượng Thủy văn đã phát đi thông tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất, ngập úng cục bộ có nguy cơ xảy ra trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Theo số liệu thống kê, lượng mưa đo được tại Như Xuân là 146 mm, huyện Nông Cống là 113,4 mm.
Một số huyện khác như Thường Xuân, Lang Chánh và Mường Lát có lượng mưa từ 44 đến 46 mm. Trên địa bàn huyện Mường Lát thì cũng không có mưa lớn và không có mưa kéo dài nhiều ngày, do đó cái sự thiệt hại ở trên địa bàn huyện thì cũng không nhiều. Tuy nhiên thì với lại.
Của huyện là chỉ đạo các cấp các ngành và các địa phương để rà soát lại toàn bộ các cái hộ gia đình mà nằm trong cái diện mà có nguy cơ sạt lở cao thì đã di dời đến cái nơi an toàn.
Các địa phương tại Thanh Hóa đang tổ chức giả soát tất cả các khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở.
Để có kế hoạch khẩn cấp di rời người dân, kiểm soát không để người dân quay trở lại các khu vực không bảo đảm an toàn.
Trong ngày 30 tháng 10, tỉnh Thanh Hóa phát lệnh báo động 1 trên sông Yên, đoạn chảy qua các huyện Nông Cống, Quảng Xương và thị xã Nghi Sơn.